Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp đã xảy ra những vụ án mạng đau lòng liên quan đến người bệnh tâm thần.
Gây hoang mang lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Và việc quản lý người bệnh tâm thần thế nào và cho hiệu quả để giảm bớt tổn thương cho gia đình.
Và tránh gây ảnh hưởng đến cộng đồng là một câu chuyện dài cần có giải pháp.
Khoảng 9 giờ sáng ngày 27 tháng 6 năm 2022, nhân viên ban quản lý chợ thành phố Hồng Ngự.
Bị đối tượng tâm thần đâm tử vong.
Qua điều tra ban đầu được biết, trong lúc tổ công tác ban quản lý chợ thành phố Hồng Ngự.
Nhắc nhở một hộ kinh doanh không được lấn chiếm lối thoát hiểm.
Cao Văn Nam sinh năm 1983, ngụ khóm 1, phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự.
Là người có hồ sơ mắc bệnh tâm thần đang mua hàng.
Có những lời nói gây ảnh hưởng đến quá trình làm nhiệm vụ của tổ công tác.
Thế vậy, anh Trần Thanh Phong, sinh năm 1987, ngụ phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự.
Là nhân viên ban quản lý chợ nhắc nhở Nam dẫn đến cự cãi.
Nam chụp lấy cây kéo tại tiệm tạp hóa của người dân đâm trúng vào vùng ngực của anh Phong dẫn đến tử vong.
Giữa tháng 10 năm 2021, gia đình bà Nguyễn Thị Thu Phượng, ngụ xã Tân Mỹ.
Huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp, vô cùng đau xót khi phát hiện người thân trong gia đình.
Có hồ sơ mắc bệnh tâm thần, không kiểm soát được hành vi, đã ra tay sát hại đứa cháu ngoại 8 tuổi.
Qua kết quả điều tra được biết, bà Trần Thị Thanh sinh năm 1967, ngụ xã Mỹ An Hưng A.
Huyện Lấp Vò, tỉnh Hồng Ngự, có hồ sơ bệnh tâm thần hơn 20 năm.
Gia đình đưa đi điều trị và uống thuốc liên tục trong nhiều năm nhưng không khỏi bệnh.
Do hoàn cảnh gia đình thuộc diện hộ nghèo, không đủ tiền điều trị xuyên suốt tại bệnh viện tâm thần.
nên đem bà Thanh về nhà quản lý, không may để xảy ra sơ hở dẫn đến hậu quả khôn lường. Kiến nghị cấp trên là ưu đãi cho những người bệnh tâm thần, có nơi là chữa bệnh, nơi ăn ở chu đáo. Thường người bệnh là mấy gặp hoàn cảnh gia đình khó khăn. Nhà nước của mình sau này mình giữ lại cho bệnh viện để cho người ta nó an toàn cho xã hội mà an toàn cho gia đình luôn. Nếu mà để ra ngoài vậy thì giống như người ta không kiểm soát được, người ta mới gọi là bệnh tâm thần. Mà bây giờ bệnh tâm thần thì làm những cái chuyện mình.
Trong thời gian qua, người có biểu hiện tâm thần và có hồ sơ mắc bệnh tâm thần đã thực hiện những hành vi vi phạm pháp luật khá phức tạp.
Như giết người, cố ý gây thương tích, xâm hại tình dục.
Về hành chính, những người này đã thực hiện gây rối.
Quấy nhiễu người khác như trường hợp đương sự Nguyễn Minh Phụng, ngụ xã Tân Phú Đông, thành phố Sa Đéc.
Có dấu hiệu hoang tưởng, thường xuyên nhắn tin với nội dung liên quan đến an ninh trật tự gửi lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp.
Đương sự có cái là thấy những người này là gây nguy hiểm cho gia đình cũng như là bản thân của đương sự.
Nên đương sự có cái là nhắn tin đến lãnh đạo tỉnh để mà thông báo tình hình hoặc là báo cho lãnh đạo tỉnh.
Địa phương cũng đã có mời đương sự Phụng lên để mà giáo dục yêu cầu.
Gia đình quản lý tốt, sớm đi kiểm tra sức khỏe.
Còn nhiều lỗ hổng trong công tác quản lý, nhiều đối tượng còn bên ngoài xã hội mà chúng ta chưa đưa vào danh sách.
Cũng như là chúng ta chưa đưa đi điều trị kịp thời.
Công an tỉnh sẽ tiếp tục tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo các cái ngành, các cấp chủ động rà soát, phòng ngừa đối với người có biểu hiện tâm thần và tâm thần.
Thứ hai là kiến nghị với Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Tăng cường hơn nữa công tác quản lý, mở rộng các cơ sở điều trị, thực hiện tốt các chính sách bổ trợ xã hội.
Không khó để bắt gặp hình ảnh những người bệnh tâm thần nhưng lại đi lang thang trên đường với những biểu hiện bất thường.
Và trách nhiệm đó không thuộc riêng về cá nhân ai mà là trách nhiệm chung của toàn xã hội.
Nhưng quan trọng nhất là gia đình cần phối hợp chính quyền địa phương để có phương án tốt nhất cho người bệnh tâm thần.
Tránh những hậu quả đau lòng xảy ra.